Tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm và mua bán hàng cấm, đều là thuốc lá điếu nhập lậu. Trước đó, Nguyễn Công Toại bị phát hiện cùng với Bùi Văn Quyền đang giao 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z và Hero tại nhà riêng của Nguyễn Thị Thu Hằng ở khu phố 4, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Khám xét địa điểm nhà ở của Hằng và trên xe của Nguyễn Công Toại, lực lượng công an đã thu giữ thêm 13 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổng số tăng vật tạm giữ tại nhà của Nguyễn Thị Thu Hằng là 17.100 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án khám xét khẩn cấp các địa điểm khác nhau, thu giữ thêm 5.520 bao thuốc lá điếu nhập lậu, bắt giữ thêm Phạm Thị Mến và Hoàng Thị Thảo.
Trước đó vào khoảng tháng 7 và tháng 8 năm 2023, Công an tp Biên Hòa cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng khác trong đường dây nói trên, thu giữ hơn 23.800 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổng cộng của các đối tượng bị bắt giữ trong chuyên án này là 11 đối tượng, thu giữ hơn 46 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Bốn xe ô tô và một xe máy cùng với nhiều phương tiện khác liên quan.
Thưa quý vị, nói đến du lịch thì chúng ta không thể không nhắc đến thủ đô Hà Nội, bởi từ lâu thì Hà Nội vẫn là lựa chọn và là nơi dừng chân lý tưởng không chỉ với du khách ở trong nước mà các du khách nước ngoài.
Và để chào đón năm 2024 và đón Tết Dương lịch thì năm nay Hà Nội.
Cũng đã tổ chức nhiều hoạt động và sự kiện hấp dẫn để thu hút du khách.
Khu vực Hồ Gươm, Văn Miếu Quốc Tử Giám là một trong những điểm nhấn du lịch của thủ đô, là nơi để du khách vui chơi, khám phá và trải nghiệm trong những ngày đầu năm mới.
Tại đây, nhiều hoạt động mang tính cộng đồng thu hút và hấp dẫn rất nhiều khách du lịch tham gia.
Mỗi năm ở đây thường diễn ra các hoạt động du xuân truyền thống với hàng trăm gian hàng xin cho chữ tấp nập khách tham quan. Cái lượng khách tham quan.
Cũng theo Tổng cục Thống kê, lạm phát cơ bản tháng 12 năm 2023 tăng 0,17% so với tháng trước, tăng 2,98% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung cả năm 2023, lạm phát cơ bản tăng 4,16% so với năm hai nghìn hai mươi hai.
Thưa quý vị, có thể thấy là năm 2023 tiếp tục là một năm đầy khó khăn với kinh tế toàn cầu.
Trong bối cảnh thách thức nhiều hơn cơ hội, tình hình phức tạp vượt mọi dự báo trước đó.
Việt Nam vẫn đạt được những kết quả quan trọng bằng những nỗ lực bền bỉ.
Và trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, ngày cuối cùng của năm 2023.
Xin mời quý vị khán giả cùng với chúng tôi nhìn lại những sự kiện, những vấn đề kinh tế nổi bật diễn ra trong một năm vừa qua.
Tổng sản phẩm trong nước GDP năm 2023 đạt.
Xuất siêu năm thứ 8 liên tiếp đạt 28 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù GDP thấp hơn kế hoạch đặt ra, nhưng vẫn là điểm sáng về tăng trưởng của khu vực và thế giới.
Kinh tế vĩ mô ổn định, chỉ số CPI năm 2023 tăng 3,4.
Lạm phát cơ bản bình quân năm 2023.
Tăng 4,16%. Trong bức tranh khó khăn chung của xuất nhập khẩu hàng hóa, xuất khẩu nông sản đã trở thành điểm sáng đáng ghi nhận.
Khi giá trị kim ngạch năm 2023 đạt trên 53 tỷ đô la Mỹ.
Nổi bật nhất là sự bứt phá mạnh mẽ của những mặt hàng thế mạnh là gạo và rau quả.
Tính đến hết nửa đầu tháng 12, Việt Nam đã xuất khẩu được hơn 7,9 triệu tấn gạo.
Với trị giá hơn 4,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 11% về lượng và 29% về trị giá so với cùng kỳ năm 2022.
Bức tranh về tình hình đăng ký doanh nghiệp trong năm 2023.
Tiếp tục là điểm sáng trong bức tranh toàn cảnh của nền kinh tế Việt Nam.
Với gần 160.000 doanh nghiệp thành lập mới, tăng 7,2% so với cùng kỳ năm 2022.
Con số này được coi là ấn tượng khi gấp 1,2 lần mức bình quân giai đoạn 2017-2022.
Và tăng 4,6% so với ước thực hiện cả năm.
2023.
Luật nhà ở sửa đổi được Quốc hội biểu quyết thông qua với nhiều điểm mới đáng chú ý.
Như xiết lại việc đầu tư xây dựng trung cư mini, tiếp tục tạo điều kiện phát triển nhà ở xã hội.
Luật kinh doanh bất động sản sửa đổi cũng đã được thông qua với nhiều quy định chặt chẽ hơn.
Trong kinh doanh bất động sản để bảo vệ người mua nhà, đất.
Trong năm 2023, Chính phủ đã tiếp tục triển khai các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, người dân.
Như giảm 2% thuế giá trị gia tăng, giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
10 đến 50% với 36 khoản phí, lệ phí trong 6 tháng cuối 2023.
Tổng số tiền miễn, giảm, gia hạn thuế, phí, lệ phí và tiền thuê đất cho doanh nghiệp và người dân.
Khoảng 193.400 tỷ đồng. Trong năm.
Năm 2023, việc hoàn thành 14 dự án giao thông trọng điểm.
Trong đó có các dự án thành phần cao tốc Bắc Nam giai đoạn 1 đã nâng tổng chiều dài đường bộ cao tốc của cả nước.
Lên 1.892 km. Kết quả này góp phần hiện thực hóa một trong ba đột phá của chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
gia đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Trong năm 2023, Ngân hàng Nhà nước đã liên tục điều chỉnh giảm 4 lần các mức lãi suất điều hành.
Với mức giảm từ 0,5 đến 2% một năm.
Trong bối cảnh lãi suất thế giới tiếp tục tăng và neo ở mức cao, bên cạnh đó tăng cường chỉ đạo các tổ chức tín dụng.
Tiết giảm chi phí, giảm lãi suất huy động để giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Nhờ đó, lãi suất tiền gửi và cho vay bình quân của các giao dịch phát sinh mới bằng Việt Nam đồng giảm 2 đến 3%.
so với cuối năm hai nghìn hai mươi hai
2022. Quần thể Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà được công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Các thành phố Hội An và Đà Lạt được công nhận là thành phố sáng tạo trong lĩnh vực thủ công, nghệ thuật dân gian và âm nhạc.
Bên cạnh đó, Việt Nam lần thứ tư được vinh danh là điểm đến di sản hàng đầu thế giới tại Giải thưởng du lịch thế giới.
Tính chung cả năm 2023, khách quốc tế đến Việt Nam đạt 12,6 triệu lượt người, gấp 3,4 lần năm 2022, vượt xa mục tiêu 8 triệu khách.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế Phương Nam. Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế Phương Nam. Kính.
Thưa quý vị, theo lãnh đạo ngành lao động Thành phố Hồ Chí Minh, tình hình cắt giảm.
Lao động có dấu hiệu hạ nhiệt khi mà người đăng ký trợ cấp thất nghiệp giảm gần 25% so với hồi giữa năm. Trong 11 tháng năm 2023, số người thất nghiệp đăng ký nhận trợ cấp tại toàn thành phố là hơn 156.300 người, tăng 9,7% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, so với các tháng trước đó trong năm, có dấu hiệu giảm dần.
Đặc biệt, tháng 11 chỉ có hơn 13.300 người đăng ký nhận trợ cấp thất nghiệp, giảm gần 25% so với cao điểm của thời kỳ.
Hồi tháng 6, thành phố ghi nhận số lượng người mất việc tăng vọt lên hơn 17.700 người.
Các tháng 9 và 10, con số này lần lượt giảm.
Xuống là hơn 12.100 người và 14.200 người.
Lãnh đạo ngành lao động thành phố phân tích rằng một số doanh nghiệp sản xuất có đơn hàng phục vụ cho các sự kiện lễ hội cuối năm, tạo thêm việc làm trên thị trường.
Nhiều công ty cũng có nhu cầu tuyển dụng mới.
Tính cả công việc thời vụ trong dịp cuối năm, các doanh nghiệp trên địa bàn dự kiến sẽ tuyển dụng khoảng 20.000 đến 25.000 lao động.
Quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực đầu tư thay đổi diện mạo đô thị bằng nhiều dự án quan trọng.
Trong đó, dự án xây dựng khu tái định cư phường Tân Thới Nhất vừa được hồi sinh sau 20 năm nằm bất động.
Sáng 29 tháng 12, Ủy ban Nhân dân quận 12 tổ chức lễ khởi công dự án đầu tư xây dựng khu tái định cư phường Tân Thới Nhất sau hơn 20 năm vướng giải phóng mặt bằng.
Đây là một trong những dự án được đầu tư nhằm hoàn chỉnh hệ thống hạ tầng kỹ thuật, bố trí nền tái định cư cho người dân bị ảnh hưởng bởi các dự án trọng điểm của thành phố.
Cũng như đảm bảo hạ tầng kết nối giao thông với các khu vực xung quanh.
Đồng chí Bùi Xuân Cường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị các đơn vị cần sớm triển khai đưa vào hoàn thành đúng tiến độ hoặc sớm hơn dự kiến.
Đến nay, dự án xây dựng khu tái định cư 38 hectare đã hoàn thành một số hạng mục như trụ sở hành chính phường Tân Thới Nhất, hai công trình trường tiểu học và trung học, công trình văn hóa là đền Nguyễn Ánh Thủ và trạm biến áp 110 kV.
Trong năm 2024 sẽ triển khai xây dựng mới 19 tuyến đường giao thông với chiều dài hơn 5.000 mét, hệ thống thoát nước, hệ thống cấp nước, trạm xử lý nước thải, hệ thống chiếu sáng, hệ thống điện.
Đặc biệt, dự án còn đầu tư công viên CS1 quy mô 39.212,3 m2 và công viên CS2 với quy mô 540,9 m2.
Hai công viên này được bố trí các hạng mục như khu vui chơi, khu sinh hoạt thể dục thể thao và sinh hoạt cộng đồng, thảm cỏ cây xanh.
Hiện dự án đã có mặt bằng, vốn đã được bố trí.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 9 năm 2025.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện thi công 5 dự án công trình giao thông trọng điểm.
Các dự án này có kế hoạch hoàn thành vào năm 2024 và năm 2025.
Khi đi vào hoạt động có thể giải quyết được tình trạng ùn tắc và kéo giảm tai nạn giao thông của thành phố.
Để dự án đúng và vượt kế hoạch, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động thi đua.
Đẩy nhanh tiến độ thi công xây dựng các công trình giao thông trọng điểm.
Tại buổi phát động thi đua, đồng chí Bùi Xuân Cường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Năm 2023 là năm bản lề triển khai các kế hoạch và thực hiện thi công.
Sang năm 2024 sẽ là năm tăng tốc, bứt phá về phát triển hạ tầng, đô thị.
Ngay từ những ngày đầu tháng đầu của năm, chúng ta phải tất cả các công trình, không chỉ công trình giao thông trọng điểm.
Đã cũng phải bắt tay ngay vào cái công tác để triển khai phục vụ cho cái công tác giải ngân.
Từng bước là khắc phục được cái tình trạng là những cái tháng đầu năm có cái tỷ lệ giải ngân thấp.
Và như vậy là tất cả các hệ thống sẽ cùng tập trung và triển khai.
Và thông điệp thứ ba là chúng ta sẽ tập trung hết sức nỗ lực là coi như là cái năm 2000.
Là một cái năm mà sẽ phải tăng tốc, bứt phá trong cái công tác đầu tư phát triển về hạ tầng, phát triển về đô thị.
Để chúng ta tiếp tục hoàn thành các chỉ tiêu mà đại hội.
Đã đặt ra, trong đó thì phải hoàn thành và đưa vào sử dụng những cái công trình giao thông lớn.
Trong năm 2024 cũng như 2025, kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Năm công trình giao thông trọng điểm đang được thực hiện tại tp hcm gồm dự án Vành đai 3.
Nút giao An Phú, nâng cấp mở rộng quốc lộ 50, hầm chui nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Và dự án xây dựng đường kết nối Trần Quốc Hoàng, Trường Chinh với nhà ga T3 của cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất. Hầu hết các dự án này đều đã được khởi công trong năm 2023.
Với cái tinh thần rất là quyết liệt của chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố cũng như ban quản lý dự án.
Thì hiện nay công tác giải phóng mặt bằng của dự án đã được cơ bản hoàn thành.
Chính vì vậy mà chúng tôi sẽ trong thời gian tới đây là một cái điều kiện rất thuận lợi cho công ty tôi để thi công.
Và trong thời gian tới, thời tiết cũng là rất là phù hợp.
Trong quá trình thi công thì chúng tôi sẽ cố gắng tập trung máy móc, thiết bị, con người và tài chính.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công theo đúng cam kết với chủ đầu tư.
Vừa đảm bảo tiến độ, vừa chất lượng và đặc biệt là công tác an toàn vệ sinh môi trường.
Các nhà thầu xây dựng đã cùng với chủ đầu tư ký cam kết thi đua đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình.
Và để không gián đoạn, các đơn vị thi công cũng sẽ bố trí nhân lực làm việc xuyên Tết.
Trước hết, trong năm 2024 sẽ phải đưa được công trình dự án đường Trần Quốc Hoàng, Trường Chinh.
Kết nối nhà ga T3 của sân bay và dự án hầm chui Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7 vào sử dụng.
Chúng tôi cũng đã ý thức ngay được từ đầu, cũng đã tập trung những cái nguồn lực như là vật tư, thiết bị, nhân lực con người.
Tập trung là thi công liên tục gần như là 24 giờ, tăng cường thi công vào ban đêm, đặc biệt là từ 22 giờ cho đến 6 giờ sáng.
Đấy là những cái thời điểm mà các công nhân rồi là kỹ sư là phải ra công trường để tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công.
Với cái quyết tâm mà phát động thi đua và rút ngắn tiến độ thì chúng tôi đã trao đổi với đội ngũ cán bộ nhân viên.
Cũng như kẻ công nhân là sẽ thực hiện cái việc nghiêm chỉnh cuộc phát động thi đua của ban quản lý dự án và sẽ tổ chức thi công xuyên Tết.
Buổi lễ phát động thi đua và ký dấu thi đua hôm nay nó có một cái ý nghĩa đặc biệt như là một cái lời cam kết, một cái sự quyết tâm.
Một cái sự chuẩn bị, một cái sự trách nhiệm để.
Ngay từ những ngày đầu năm, chúng ta đã khởi động và thực hiện ngay những khối lượng công việc cho những công trình giao thông trọng điểm.
Tôi nghĩ đây cũng là một tấm lòng, một sự trân trọng và sự cố gắng của tất cả các đơn vị liên quan, đặc biệt là chủ đầu tư.
Cũng như các đơn vị tư vấn nhà thầu thi công, cũng như là một món quà khi anh em thi công xuyên Tết.
Một món quà dâng tặng cho người dân thành phố và ngành giao thông thành phố.
Theo đồng chí Bùi Xuân Cường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, năm 2024.
Số vốn dành cho đầu tư công của thành phố là gần 80.000 tỷ đồng.
Hoàn toàn đủ để đầu tư cho các công trình.
Và ngoài 5 công trình trọng điểm trên, trong năm 2024, thành phố sẽ phấn đấu đưa vào phục vụ cho người dân thành phố 38.
Công trình, dự án tiêu biểu khác.
Giá vé từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành không tăng hoặc là tăng không quá 40% trong dịp Tết Dương lịch năm 2024.
Lượng khách ước tính tăng 30 40% so với ngày thường.
Trong 3 ngày nghỉ dịp Tết Dương lịch, các bến xe dự báo lượng hành khách sẽ tăng ở một số tuyến có cự ly ngắn.
Và các tuyến có điểm du lịch như Đà Lạt, Bà Rịa Vũng Tàu, Phan Thiết.
Bến xe miền Đông mới dự kiến tổng lượt xe qua bến hơn 800 lượt với gần 13.000 khách.
Bến xe khuyến khích các đơn vị vận tải không điều chỉnh tăng giá trong dịp Tết.
Trường hợp để đảm bảo chi phí khi quay đầu thì mức tăng không quá 40.
Bến xe miền Tây dự báo lượng xe và hành khách xuất bến dịp Tết năm 2024 sẽ tăng 25% so với cùng kỳ.
Và tăng gấp đôi so với ngày thường.
Bến xe An Sương dự báo lượng hành khách dịp Tết Dương lịch sẽ tăng 120% so với ngày thường.
Một số doanh nghiệp đã có sự chuẩn bị nguồn tài chính để thưởng Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Cho người lao động và đây là nỗ lực không nhỏ của doanh nghiệp để chăm lo cho công nhân.
Người lao động trong bối cảnh khó khăn hiện nay.
Khảo sát nhanh tại một số doanh nghiệp ở nhiều lĩnh vực.
Mặc dù năm qua tình hình sản xuất kinh doanh trong nước còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng các đơn vị vẫn cố gắng và xây dựng mức lương thưởng Tết bằng hoặc cao hơn năm ngoái.
Đơn cử công ty trách nhiệm hữu hạn Puyuen Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Công ty đang cố gắng duy trì mức thưởng Tết như năm trước.
Tức thưởng theo thâm niên làm việc của người lao động từ 1 đến 2,2 tháng lương.
Công ty cổ phần Sài Gòn Food dành khoảng 30 tỷ đồng để thực hiện các chính sách chăm lo.
Cho người lao động dịp Tết Giáp Thìn 2024 khiến nhiều lao động tại công ty vô cùng phấn khởi.
Dù thưởng Tết ở mức 1,1 tháng lương, nhưng công ty trách nhiệm hữu hạn Nidec Việt Nam.
Sẽ có các chế độ chăm lo hỗ trợ cho người lao động.
Theo ông Lưu Kim Hồng, Chủ tịch công đoàn, doanh nghiệp và công đoàn sẽ sắp xếp khoảng 18 chuyến xe.
Đưa đón hơn 500 người lao động và người thân về quê đón Tết ở các tỉnh miền Bắc, miền Trung và miền Tây.
Trong đó, công ty hỗ trợ 90% tiền vé xe ghế ngồi. Còn với người lao động có thời gian làm việc hơn 10 năm.
Sẽ được công ty hỗ trợ 100% vé xe về quê.
Hiện Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã triển khai kế hoạch chăm lo Tết 2024 cho công nhân lao động trên địa bàn.
Cụ thể chương trình Tết Sum Vầy Xuân Tri Ân dự kiến chăm lo cho 13.000 gia đình đoàn viên người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn, trong đó ưu tiên người lao động làm việc tại doanh nghiệp bị cắt giảm giờ làm.
Không có điều kiện về quê đón Tết.
Mỗi trường hợp được chăm lo 1 triệu đồng gồm quà và tiền mặt.
Ngay thời điểm chuẩn bị kết thúc năm 2023, nhiều sản phẩm du lịch được các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh nâng cấp làm mới.
Nhiều khu vui chơi, địa điểm check-in mới cũng bắt đầu đi vào hoạt động phục vụ nhu cầu giải trí của người dân và du khách.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, buýt hai tầng đường sông Sài Gòn.
River Sightseeing, nâng cấp từ buýt sông Sài Gòn Waterbus đã chính thức đón khách, tạo thêm lựa chọn cho người dân.
Tuyến buýt đặc biệt này có tần suất từ 6 đến 10 chuyến mỗi ngày, mỗi chuyến từ 45 đến 50 phút.
Khám phá đoạn sông Sài Gòn từ bến Bạch Đằng qua các di tích như bến Nhà Rồng, tòa nhà Landmark, cầu Ba Son.
Trên bộ, dịch vụ xe buýt hai tầng phục vụ City Tour tham quan trung tâm thành phố thì kéo dài hoạt động 24 trên 24.
Có những khoảnh khắc chúng ta sẽ cùng nhau selfie.
Cùng nhau vui tươi bên người thân, bên gia đình, bên bạn bè ở giữa lòng thành phố.
Buổi tối khi chiều muộn, các bạn đi trong lúc hoàng hôn sẽ thấy được cái sự thơ mộng của thành phố hai bên dòng.
Thì đây là lần đầu tiên mà đi trải nghiệm cái water bus theo kiểu hai tầng như vậy.
Thì cái không gian nó thoáng hơn, nó rộng hơn, chưa kể là được kết hợp với lại trà sữa nữa thì.
Tại vì Thư cũng là một người rất là đam mê trà sữa.
Cho nên là.
Gặp bạn bè vào dịp cuối tuần, vừa uống trà sữa vừa ngắm cảnh.
Thì đây là một trải nghiệm rất là thú vị.
Các đơn vị lữ hành đang ghi nhận tín hiệu khả quan về lượt đặt tour.
Sài Gòn Tourist cho biết, từ ngày 20 tháng 12 năm 2023 đến ngày 10 tháng 1 năm 2024.
Đơn vị phục vụ khoảng 21.000 lượt khách, gồm cả khách inbound, khách quốc tế đến và khách outbound, khách trong nước đi nước ngoài và nội địa.
Đến hiện tại, lượng khách đăng ký tour đã đạt 95% so với kế hoạch.
Hiện vẫn còn một số hành trình đường bộ trong nước còn vào chỗ cuối như Đà Lạt, Nha Trang, Phan Thiết.
Còn ở hướng ngược lại, ngay tại thành phố Hồ Chí Minh cũng sẵn sàng đón khách tham quan với nhiều hoạt động cuối năm thú vị.
Như lễ hội đếm ngược tại phố đi bộ Nguyễn Huệ tại thành phố Thủ Đức hay khánh thành công viên ánh sáng tại quận 7.
Một mô hình thành công tại nhiều nước châu Á đã chính thức đến với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vì điều mong muốn là mang đến một khu vui chơi mà trẻ em, người trẻ và cả người lớn tuổi để cả gia đình cùng nhau có một cái điểm đến vào cuối ngày.
Họ có thể là chơi cả ngày ở Vietopia rồi thì buổi tối đến Life Park vẫn có một cái nơi để họ có thể thư giãn giải trí.
Ban đầu sẽ là một nơi để mọi người check in rất là nhiều, nhưng về sau sẽ là một nơi giao lưu văn hóa, ẩm thực, giải trí.
Và có rất là nhiều những cái triển lãm mà chúng tôi sẽ mong muốn mang đến ở đây.
Sở Du lịch tp hcm cũng cho biết nhiều tín hiệu tích cực trong lĩnh vực lưu trú.
Nhiều khách sạn 4 đến 5 sao tại thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Dương lịch đã kín phòng từ 2 tháng trước.
Hiệu quả nối dài tại các sự kiện tuần lễ du lịch thành phố vừa qua đã tăng độ nhận diện cho du lịch trên địa bàn.
Đặc biệt là sự kiện lần đầu tiên mở tour quận 1 sắc màu đêm, hai tour xe buýt hai tầng xuyên đêm.
Thực ra thì cái hoạt động mà kinh tế đêm thì nó rất là phát triển tại những quốc gia khác trong khu vực.
Tuy nhiên thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta thì có nói là đầu cầu về kinh tế của cả nước.
Tuy nhiên là cái hoạt động này nó vẫn còn hơi đơn điệu và chưa có sự kết nối cho lắm.
Tuy nhiên thì thực sự là cái hoạt động này nếu mà được quan tâm đúng mức và phát triển thì nó sẽ mang rất là nhiều giá trị cho ngành du lịch.
Tại vì nó giúp là gia tăng trải nghiệm cho du khách nè, gia tăng được cái thời hạn lưu trú của khách cũng như là giúp du khách quay trở lại nhiều lần.
Tuy nhiên mà để làm thực sự mà nó phát triển một cách đúng nghĩa thì phải cần sự chung tay của các cơ quan ban ngành.
Cũng như là các cái doanh nghiệp trong việc là thực hiện các cái hoạt động kinh tế đêm, phát triển các hoạt động dịch vụ giải trí, ăn uống.
Cũng như là các cái sự kiện lễ hội âm nhạc mang tầm quốc tế hoặc là những cái buổi triển lãm nghệ thuật.
Những cái chương trình mà giúp thu hút và tạo được cái sự gia tăng trải nghiệm cho du khách.
Về vận tải hành khách, ghi nhận vé máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh kết nối đến các điểm nóng về du lịch.
Như Phú Quốc, Nha Trang, Đà Nẵng, Hà Nội hay ra nước ngoài trong dịp Tết Dương lịch 2024 đang khá nóng.
Trong cao điểm Tết Dương lịch 2024, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khai thác với khoảng từ 680 đến 740 chuyến bay đi và đến mỗi ngày.
Lượng hành khách trung bình cho giai đoạn này khoảng từ 110.000 đến 120.000 hành khách mỗi ngày.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.